Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Vũ Nguyễn Trường Giang và Điều Đô.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 11 tháng 4, sau bữa nhậu, Điểu Đô điều khiển xe máy chở theo một người.
Đến chốt đo nồng độ cồn, Đô không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, đâm bị thương Trung úy Nguyễn Hùng Anh.
Cho đến khoảng 11 giờ đêm cùng ngày, cũng tại điểm chốt đo nồng độ cồn này.
Vũ Nguyễn Trường Giang có hành vi chống đối, dùng lời lẽ xúc phạm và tấn công lại lực lượng công an.
Cũng với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Lê Văn Dũng, cán bộ đang công tác tại Ủy ban nhân dân thành phố Hà Giang.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra nhận được đơn tố giác của người dân.
Đã nhờ Lê Văn Dũng làm giấy tờ chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Nạn nhân chuyển cho Dũng 200 triệu đồng để lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sử dụng nhà ở và tài sản gắn liền với đất ở.
Qua điều tra xác minh, cơ quan công an đã xác định Lê Văn Dũng có dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh niên hỗn chiến làm một người tử vong tại xã Đồng Tân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước với nhóm thanh niên ở huyện Chi Lăng nên tối ngày 1 tháng 5.
Bảy đối tượng ở huyện Hữu Lũng chuẩn bị sẵn vỏ chai thủy tinh để tìm đánh nhóm thanh niên nói trên.
Đến khoảng 23 giờ khi bắt gặp nhóm thanh niên đi ngược chiều.
Bảy đối tượng này đã ném vỏ chai vào nhóm thanh niên làm một người tử vong.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại chi nhánh.
Và các điểm giao dịch của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Có tổng cộng 21 trong số 24 địa điểm kinh doanh của F88 bị kiểm tra.
Cơ quan chức năng phát hiện nhiều vi phạm trên các lĩnh vực về an ninh trật tự.
Kinh tế và phòng cháy chữa cháy.
Đối với các giao dịch ký gửi tài sản và vay cầm cố tài sản.
Công ty cổ phần kinh doanh F88 đưa ra các hợp đồng ký gửi tài sản và vay cầm cố tài sản.
Thể hiện mức lãi suất, các loại phí, việc thỏa thuận thuê mượn lại tài sản cầm cố.
Và nhiều điều khoản trong hợp đồng là không minh bạch.
Có dấu hiệu vi phạm về lãi suất cho vay theo quy định của Bộ luật dân sự.
Theo thống kê ban đầu, có trên 2.500 hồ sơ cầm cố ký gửi quá hạn thanh toán nợ.
Trong đó 561 hồ sơ ký gửi quá hạn thanh toán trên 90 ngày.
Sau sự cố trưa nay, hai toa tàu SE1 chạy hướng Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh bị chật đường ray.
Tại gác chắn Điện Biên Phủ cách ga Huế khoảng gần 1 km về phía nam.
Đến 2 giờ chiều, tất cả 355 hành khách đã được ngành đường sắt vận chuyển bằng ô tô.
Từ ga Huế vào ga Đà Nẵng để tiếp tục lộ trình. Sau khi hỗ trợ đưa người dân ra khỏi.
tàu sm một đã được ngành đường sắt vận chuyển bằng ô tô từ ga huế vào ga đà nẵng

cụ thể giá xăng ron chín trăm năm mươi ba giảm một ba trăm mười chín đồng mỗi lít xuống còn hai mươi hai ba trăm hai mươi đồng mỗi lít
giá xăng e năm ron chín mươi hai giảm một hai trăm năm mươi một đồng mỗi lít với giá mới là hai mươi một bốn trăm ba mươi bảy đồng mỗi lít
giá xăng dsn giảm một một trăm bốn mươi ba đồng mỗi lít với mức mười tám hai trăm năm mươi bốn đồng mỗi lít

ở kỳ điều hành này quỹ bình ổn áp dụng với xăng e năm ron chín mươi hai và xăng ron chín trăm năm mươi ba là năm trăm linh đồng mỗi lít
Lít, dầu diesel giảm 1.143 đồng về mức 18.254 đồng một lít. Ngoài ra dầu hỏa giảm 952 đồng một lít, giá mới là 18.528 đồng một lít, còn dầu mazut giảm 334 đồng xuống còn 15.509 đồng một kg. Ở kỳ điều hành này, quỹ bình ổn áp dụng với xăng E5 RON 92 và xăng RON 953 là 500 đồng một lít, trong khi các mặt hàng dầu là 300 đồng một lít một kg.
Ở chiều ngược lại, nhà điều hành tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.